Thưa quý vị, đói nghèo là lực cản đối với sự phát triển bền vững của toàn nhân loại.
Vì vậy, cuộc đấu tranh chống lại nghèo đói luôn được đặt vào trung tâm trong mọi chương trình hành động quốc gia và quốc tế.
Ngày quốc tế xóa nghèo là dịp để cộng đồng quốc tế cùng nêu cao quyết tâm, hành động nhằm hướng tới một cuộc sống đầy đủ, ấm no và hạnh phúc.
Chuyên mục Ngày này năm xưa ngày hôm nay sẽ tìm hiểu về bối cảnh cũng như nỗ lực của các quốc gia trong cuộc đấu tranh chống đói nghèo.
Ngày quốc tế xóa đói giảm nghèo đầu tiên được kỷ niệm cách đây 33 năm.
Ngày 17 tháng 10 năm 1987, khoảng 100.000 người đã tập trung tại quảng trường Trocadero ở Paris để tưởng niệm các nạn nhân của bạo lực, nghèo cùng cực và nạn đói.
Họ tuyên bố rằng nghèo đói là một sự vi phạm các quyền của con người, đồng thời khẳng định sự cần thiết phải cùng chung tay hành động để bảo đảm rằng các quyền con người được tôn trọng.
Niềm tin, hy vọng đó của đông đảo quần chúng đã được khắc trên một hòn đá tưởng niệm được dựng lên vào ngày này.
Một bản sao của hòn đá kỷ niệm.
Đặt trong khu vườn thuộc trụ sở chính của Liên Hợp Quốc và đây cũng chính là nơi ban thư ký của Liên Hợp Quốc ở New York tổ chức lễ kỷ niệm hàng năm.
Với nghị quyết 47/196 thông qua vào ngày 22 tháng 12 năm 1992, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc chính thức tuyên bố ngày 17 tháng 10 hàng năm là ngày quốc tế xóa đói giảm nghèo và kêu gọi tất cả các quốc gia cùng kỷ niệm ngày này.
Tùy thuộc vào hoàn cảnh của từng nước mà tiến hành các hoạt động cụ thể nhằm loại bỏ đói nghèo và khổ đau.
Năm 2017, khi nhận chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Antonio Guterres đã gửi đi thông điệp nhân ngày kỷ niệm này.
Kể từ năm 1990 đến nay, chúng ta đã đạt được nhiều thành tựu đáng kể trong cuộc chiến chống đói nghèo.
More are threatened by alarming high rates of unemployment, insecurity, inequality, conflict, and the effect of climate change. Các quốc gia trên thế giới đều đã đưa ra những cam kết cụ thể về xóa đói giảm nghèo, xóa nghèo, giảm thiệt hại và xây dựng năng lực đối phó cho những cư dân sống trong nghèo đói là điểm trọng tâm trong mục tiêu 1 của chương trình nghị. But we have made remarkable progress on eradicating poverty since 1990.

năm hai nghìn mười bảy chúng ta đã đưa ra những cam kết cụ thể về xóa đói giảm nghèo xóa nghèo giảm thiệt hại và xây dựng năng lực đối phó cho những cư dân sống trong mục tiêu một của chương trình nghị